các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bà Philippa cho biết, căn bệnh trên đã cướp đi sinh mạng của 6 em nhỏ, trong khi 26 em khác sẽ phải ghép gan.
WHO đang xem xét nguyên nhân của căn bệnh này và đang tích cực hợp tác với các quốc gia để xử lý.
Theo bà Philippa Easterbrook, không có mối liên hệ nào giữa căn bệnh trên và việc tiêm vaccine chống virus corona cho tới nay.
Các phiên bản chính của WHO về mầm bệnh chưa xác định này gây ra nhiễm trùng.
Bao gồm virus adeno và virus corona.
Sự gia tăng số lượng các ca mắc đã tạo ra một cuộc săn lùng quốc tế để xác định thủ phạm.
Các nhà nghiên cứu bệnh dịch từ các cơ quan y tế toàn cầu Mỹ, Anh, Israel, Italy và Nhật Bản.
Đang cân nhắc để chia sẻ dữ liệu và giả thuyết.
Đây là tình trạng viêm gan thường do một trong số các loại virus đã biết gây bệnh như viêm gan A, B, C, D hay E.
Nhưng tất cả những trường hợp này.
Đã bị loại bỏ đối với bệnh viêm gan chưa xác định được nguyên nhân nói trên.
Nguồn gốc của căn bệnh viêm gan này vẫn đang được giới chức nhanh chóng nghiên cứu và sẽ sớm đưa ra kết luận.
Theo Bộ Y tế, đến nay, Việt Nam vẫn chưa ghi nhận trường hợp trẻ mắc viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân.
Tuy nhiên không vì vậy mà chúng ta chủ quan.
Bộ Y tế đã tăng cường công tác chỉ đạo, kiểm tra, giám sát.
Và đề nghị các đơn vị theo dõi chặt chẽ, tổng hợp tình hình, phân tích dịch tễ về căn bệnh này.